Vài năm trở lại đây, tình trạng ô nhiễm rác thải tại làng Mộc, xã Hữu Bằng, huyện Thạch Thất, Hà Nội ngày càng trầm trọng hơn.
Sau một thời gian phát triển nóng thì đến nay, đất nông nghiệp gần như không còn giá trị canh tác.
Thay vào đó, nhà xưởng mọc lên trên đất nông nghiệp, kéo theo những hệ lụy tiêu cực với môi trường.
Mà có lẽ rất nhiều năm sau nữa cũng sẽ khó có thể khắc phục được.